Tại Quảng Trị, từ hôm qua đến nay, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh có mưa to, lượng mưa đo được từ 150 đến 200 mm.
Tại các huyện miền núi Đắk Crong và Hướng Hóa, nhiều thôn bản bị cô lập, chia cắt do nước dâng cao và sạt lở đất.
Hiện mưa đã ngớt nhưng mực nước sông Sepol vẫn đang dâng lên, gây nguy hiểm tại khóm Đông Chín, Duy Tân, Cao Việt, Ca Túp.
Trước tình hình mưa lớn, rạng sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Hỗ trợ sơ tán người dân ở những vùng trũng thấp, gần sông suối bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã chốt chặn ở những tuyến đường bị ngập lụt để cảnh báo, hỗ trợ người dân đến nơi an toàn.